Tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ kỷ niệm 60 năm thành lập Học viện Nông nghiệp Việt Nam 1956-2016 và đón nhận huân chương Hồ Chí Minh lần thứ hai.
Phát biểu tại Học viện Nông nghiệp Việt Nam, Thủ tướng cho rằng Việt Nam phải là một trong những nền nông nghiệp năng động, thông minh, bền vững.
Thực hiện được tầm nhìn này là hoàn thành một trong những sứ mệnh khó khăn và cần thiết nhất của sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Trải qua 60 năm xây dựng và phát triển, học viện không ngừng lớn mạnh, trở thành cơ sở đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, trung tâm khoa học công nghệ hàng đầu của đất nước.
Đến nay, học viện đã đào tạo cho đất nước và một số nước bạn hơn 80.000 cán bộ có trình độ đại học, hơn 5.000 thạc sĩ, hơn 5.000 tiến sĩ.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng đã ghi nhận và đánh giá cao những thành quả mà các thế hệ giáo viên và sinh viên đã đạt được trong thời gian qua.
Từ một nước nhập khẩu về ngành.
Nông nghiệp trở thành một trong những nước hàng đầu trong khu vực về xuất khẩu lương thực, góp phần xây dựng nền nông nghiệp là trụ cột vững vàng của đất nước.
Mô hình nông nghiệp vẫn đang phụ thuộc vào việc khai thác nhân lực, tài nguyên thiên nhiên và các vật tư đầu vào, dẫn đến chất lượng sản phẩm không ổn định, tốc độ tăng năng suất giảm dần, giá trị gia tăng hạn chế và ô nhiễm môi trường.
Năng suất các yếu tố.
Hợp TFP đã tăng rất nhanh trong 2 thập kỷ trước, nhưng tốc độ tăng đã giảm dần trong thập niên vừa qua.
Thủ tướng chỉ rõ có rất nhiều vấn đề đang đặt ra trước mắt chúng ta trong giai đoạn hội nhập, từ việc thu hút đầu tư tư nhân, phát triển hợp tác xã nông nghiệp, thu hút FDI và nông nghiệp nông thôn, vấn đề thương hiệu nông sản, chính sách đất đai và tích tụ ruộng đất và đặc biệt là cuộc cách mạng nông nghiệp lần thứ tư sẽ làm thay đổi căn bản nền nông nghiệp của nhiều.
Trong xu thế này, chúng ta cần phải làm gì để nông nghiệp Việt Nam là một hình mẫu vươn xa, chứ không phải bị bỏ lại ở phía sau?
Thủ tướng yêu cầu học viện cần tư vấn hạ tầng nông thôn, các hệ thống cảnh báo thời tiết, nâng cao năng lực về thể chế và môi trường và sử dụng vật tư nông nghiệp.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao huân chương Hồ Chí Minh lần 2 cho Học viện Nông nghiệp Việt Nam.